Ngày hôm nay. Chào mừng quý vị đến với Alo 389 tuần này.
Thưa quý vị, dưới cái mác trái cây nhập khẩu, không ít người tiêu dùng đã bỏ tiền để mua các loại trái cây này với mức giá không hề rẻ.
Vậy nhưng ít ai biết được rằng nguồn gốc thực sự của những loại trái cây mà các cửa hàng đang bày bán là gì.
Nắm bắt được tâm lý người tiêu dùng thích sản phẩm nhập ngoại, nhiều hộ kinh doanh đã dán mác giả, quảng cáo sai sự thật để tuồn trái cây không rõ nguồn gốc ra thị trường.
Câu chuyện nhập nhèm xuất xứ trái cây nhập khẩu qua phản ánh của nhóm phóng viên Alo 389.
Một cửa hàng trái cây nhập khẩu trên đường Nguyễn Trãi, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Rất nhiều trái cây nhập khẩu được bày bán.
Tất cả mọi thông tin về nguồn gốc xuất xứ của các loại trái cây nhập khẩu này, người tiêu dùng chỉ được biết qua lời giới thiệu của nhân viên bán hàng.
Tại cửa hàng không hề có bất kỳ loại giấy tờ kiểm định nào ngoài.
Cái bao bì bắt mắt.
thậm chí có những mặt hàng còn không có thông tin gì về sản phẩm

Mã quét đi.
Là nho Hàn Quốc à? Thì làm sao?
Biết được.
Có.

Nhà em có thủ.

Mọi sự mua, bán.
Chỉ được.
lê nâu cái thứ này thì ăn nó sẽ nhạt hơn là cái lê sữa kia

Để khẳng định chắc chắn về xuất xứ, người bán còn không ngần ngại mời khách hàng check thử mã QR được dán trên mỗi tem mác của quả lê.
Vậy nhưng khi cơ quan quản lý thị trường cùng phóng viên có mặt kiểm tra đột xuất thì những bất thường mới bắt đầu lộ ra.
Trong tủ kính cửa hàng này không còn bày bán một quả lê nào nữa.
Dù trước đó 1 giờ đồng hồ, Lê bày.

Khi cơ quan quản lý thị trường yêu cầu kiểm tra kho phía sau gian hàng thì mới phát hiện rất nhiều lê đang được cất ở đây.
Thậm chí dùng áo mưa để che đậy như thế này.
Và sự thật về những quả lê Hàn Quốc vừa bán cho khách giờ mới được nhân viên thừa nhận.
Loại nê này xuất xứ là của Trung Quốc.
Nhưng mà vừa nãy em bảo là em không trực tiếp bán hàng.
Mà là em nhờ một chị khác đến bán hàng.
Thật sự là chị không chuyên mà em chỉ nhờ chị là cửa hàng bên này sang bên đây để bán.
Để coi giúp em thôi.
Vậy là sự nhầm lẫn do người bán chứ không phải là cửa hàng.
Điều tương tự cũng xảy ra tại cửa hàng kinh doanh trái cây cùng chuỗi khác.
Nhưng cách trả lời của nhân viên này còn thiếu thuyết phục hơn.
Vì 40 phút trước, người này vẫn khẳng định.
Hai loại lê nâu và lê sữa này cùng.
Nhập khẩu tại Hàn Quốc.
Nhưng chỉ ngay sau đó lại chẳng rõ xuất xứ trái cây nhập khẩu tại cửa hàng đang bán.
Theo đại diện Hiệp hội Nông thủy sản Hàn Quốc tại Hà Nội.
Tình trạng giả mạo xuất xứ lê Hàn Quốc tại thị trường vẫn đang tiếp diễn.
Đặc biệt, loại lê sữa đang được bày bán phổ biến hiện nay.
Loại lê này tại thị trường Việt Nam mới được chúng tôi xuất khẩu một số lượng rất ít mà thôi.
Để mà phân biệt có phải lê Hàn Quốc hay không thì nhìn cảm quan sẽ thấy rõ.
Và muốn biết chính xác thì vẫn chủ yếu dựa vào tem mác có sticker này và quét mã QR để nhận diện mà thôi.
Hành vi gian dối về xuất xứ đối với lê nhập khẩu cũng được phát giác tại một số cửa hàng kinh doanh khác.
Tuy nhiên, một điểm chung khi lý giải về sự gian dối này.
Những người kinh doanh đều đổ lỗi cho những nhân viên bán hàng vì sơ suất dẫn đến nhầm lẫn.
Hậu quả của sự nhầm lẫn này, dĩ nhiên người tiêu dùng không may mắn sẽ là người chịu thiệt.
Sau khi kiểm tra, toàn bộ số lê giả mạo xuất xứ Hàn Quốc đều bị cơ quan quản lý thị trường tiến hành thu giữ, niêm phong.
Để tiếp tục làm rõ về hành vi kinh doanh trái cây không rõ nguồn gốc xuất xứ và giả mạo xuất xứ của những cửa hàng này.
Đối tượng thì lợi dụng vào cái tâm lý thị hiếu của người tiêu dùng là thích cái sử dụng cái hàng nhập khẩu.
Và do cái lợi nhuận mà đối tượng bất chấp mọi cái thủ đoạn để mà làm cái này.
Thì hàng hóa thì mua là mua của chẳng ở các cái bên biên giới.
Về xong rồi là các đối tượng này in các cái tem nhãn của các cái nước như thể là Hàn Quốc như Thái Lan.
Mặc dù trên nhãn có cốt, mã cốt.
Nhưng mà khi chúng tôi kiểm tra thì cái mã code đó không đọc được cái gì cả.
Và cái thủ đoạn rất là tinh vi là trà trộn.
Một số đối tượng là trà trộn giữa trái cây của Hàn Quốc với trái cây khác nữa.
Xong cùng dán nhãn tem mà người mua mà không phát hiện kỹ, không tinh ra thì sẽ dễ nhầm lẫn với cả không đúng nguồn gốc xuất xứ.
Không phải trái cây nào cũng có thể được nhập khẩu.
Việt Nam muốn vào Việt Nam được thì nó phải nằm trong danh sách các cái nước và vùng lãnh thổ được Việt Nam cho phép vào.
Thế cái xuất xứ là cái quan trọng nhất đối với việc nhập khẩu trái cây vào Việt Nam.
Cái thứ hai thì phải kiểm soát được chất lượng an toàn thực phẩm đối với trái cây nhập khẩu Việt Nam.
Với trái cây mà không thỏa mãn được những quy chuẩn kỹ thuật và những thông tư hoặc là những cái quy định của bộ ngành liên quan.
Thì đương nhiên không thể nhập được vào Việt Nam mà không thể đưa ra tiêu dùng trong thị trường được.
Và cái thứ ba nữa thì đối với trái cây nhập khẩu Việt Nam thì bắt buộc phải có được những cái quy định của nước sở tại nhập xuất khẩu Việt Nam.
Ví dụ như Certificate of Quality, tức là chất lượng, cái seal chất lượng của sản phẩm.
Còn nếu không có thì không nhập được vào.
Khi mà vào Việt Nam thì ngoài những cái chuyện đó thì các cơ quan chức năng cần phải có được giám sát rất kỹ càng.
Đối với cái lô hàng nhập khẩu vào, đặc biệt quan trọng đấy chính là cái xuất xứ của nguồn hàng đó. Để chấn chỉnh và xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân kinh doanh trái cây không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm an toàn thực phẩm, không bảo đảm chất lượng lưu thông trên thị trường, Cục Quản lý Thị trường thành phố Hà Nội đã có công văn chỉ đạo việc kiểm tra các cửa hàng kinh doanh hoa quả nhập khẩu trên.